Toàn bộ lực lượng cảnh sát ở thủ đô Brasilia, Brazil sẽ được huy động để đảm bảo an ninh.
Cho buổi lễ tuyên thệ nhậm chức của Tổng thống đắc cử Lula da Silva vào ngày 1 tháng 1 tới đây.
Ông Lula da Silva, 77 tuổi, từng giữ chức Tổng thống Brazil từ năm 2003 đến 2010.
Sẽ chính thức bắt đầu nhiệm kỳ thứ ba sau buổi lễ tuyên thệ nhậm chức tại thủ đô Brasilia.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Trong nhiều tuần qua, những người ủng hộ Tổng thống đắc cử Lula da Silva.
Đã bày tỏ lo ngại về nguy cơ xảy ra bạo loạn trong ngày chính trị gia cánh tả này chính thức nhậm chức.
Vào cuối tuần trước, thì cảnh sát Brazil thông báo đã bắt giữ một người đàn ông.
Bị tình nghi gài chất nổ trong một xe chở nhiên liệu ở gần sân bay Brasilia.
Với ý đồ gây náo loạn trước buổi lễ tuyên thệ nhậm chức của ông Lula da Silva.
Bộ trưởng An ninh Brazil khẳng định là lực lượng cảnh sát sẽ nỗ lực tối đa.
Nhằm đảm bảo buổi lễ diễn ra an toàn và hòa bình.